Liên quan đến vụ cháy kho của công ty Rạng Đông, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã công bố kết quả phân tích mẫu đất và không khí.
Cụ thể, theo kiểm tra nhanh của Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế.
Cả hai mẫu cho tại khu vực đám cháy và ba mẫu đất ở những vị trí xung quanh vụ cháy đều cho kết quả nồng độ thủy ngân bằng không.
Còn về chất lượng không khí, Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cũng đã lấy mẫu tại 5 vị trí.
Kết quả là các chỉ số về bụi và nồng độ chất độc hại đa số đều trong giới hạn cho phép.
Riêng chỉ số không khí thông số khí sulfur dioxide hay còn gọi là khí SO2.
Tại hai vị trí gần khu vực cháy vượt hơn một lần mức cho phép.
Thời gian tới, các cơ quan chuyên môn tiếp tục ra soát, đánh giá chất lượng nước ngầm trong vòng bán kính 500 m.
Ngoài ra, để giải quyết sự cố môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã có văn bản hướng dẫn công ty Dạng Đông.
cách thức xử lý nước ngầm trong vòng bán kính năm trăm linh m
Xỉ và các hóa chất có thể còn sót lại của đám cháy.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết sau 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cả nước đã xảy ra 50 vụ tai nạn giao thông, làm chết 41 người, bị thương 26 người.
Như vậy, so với 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Tai nạn giao thông giảm 7 vụ nhưng tăng 9 người, 3 người bị thương. Chỉ riêng trong ngày.
Hôm nay mùng 1 tháng 9, theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 16 người, bị thương 10 người, đều trên đường bộ.
Về công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra xử lý 4.218 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 3,6 tỷ đồng, tạm giữ 28 xe ô tô, 532 xe mô tô, tước 507 giấy phép lái xe các loại.
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh của người, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị giao ban để đánh giá tình hình, kết quả công tác công an tháng.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm tháng 9 năm 2019, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận.
Trong tháng 8, công an các đơn vị địa phương đã tích cực hệ thống thông tin, phân tích và dự báo sát tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương, đối sách, góp phần bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia.
Thực hiện có hiệu quả các chính sách đối ngoại của đất nước.
Bộ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tăng cường biện pháp nghiệp vụ, bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Những tháng cuối năm, các đơn vị đảm bảo tiến độ điều tra các vụ án do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Hoàn thành khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ 4 cấp công an, tiếp tục thúc đẩy triển khai thực hiện công an xã chính quy theo hướng dẫn, quy định và chỉ đạo của Bộ.
Tuần qua, tại hội nghị quán triệt thực hiện kết luận số 44 và 45 của Ban Bí thư khóa 11, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh để tiếp tục thực hiện hiệu quả hai kết luận nói trên.
Với vai trò là cơ quan thường trực giúp Ban Bí thư kiểm tra đôn đốc, hướng dẫn việc tổ chức thực hiện các chỉ thị trên.
Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành các kế hoạch gửi đến các tỉnh ủy.
Thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, các đảng ủy trực thuộc trung ương, các đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương.
Bộ trưởng đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền chú trọng xây dựng, nhân rộng các mô hình điển hình theo hình thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải về an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tăng cường phối hợp giữa lực lượng công an với quân đội, mặt trận Tổ quốc và các ban ngành, tổ chức đoàn thể, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bên cạnh đó, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông, nâng cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu, tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, xử lý nghiêm vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp Ban chỉ đạo các tiểu ban tổ chức hội nghị cấp bộ trưởng về nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia diễn ra trong tuần qua.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm chỉ đạo công tác phòng chống ma túy.
Thứ trưởng mong muốn qua hội nghị, các nước trong khu vực và đối tác sẽ tăng cường hợp tác đấu tranh tốt với tội phạm ma túy, hạn chế tối đa việc trồng cây thuốc phiện và sản xuất, mua bán, vận chuyển các loại ma túy, đồng thời chia sẻ kinh nghiệm thực hiện cai nghiện cho người nghiện ma túy. Ngày

thượng tướng lê quý vương ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an khẳng định đảng và nhà nước ta rất quan tâm chỉ đạo công tác phòng cây thuốc viện